Dân chủ, thường xuyên xuyên tạc chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, thổi.